Chuyển đến Tokyo trong dịp nghỉ lễ này. Trong ngày 21 tháng 4, Nhật Bản ghi nhận thêm 47.131 ca mắc COVID-19 mới với 51 ca tử vong. Thủ đô Tokyo ghi nhận thêm 6.713 ca mắc COVID-19 mới, ít hơn 1.800 ca so với cùng thời điểm một tuần trước với 8 ca tử vong.